Thực hiện hành vi cướp giật tài sản tại tiệm vàng Lập Đức ở thị trấn Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Một đối tượng đang bị công an huyện Định Quán điều tra truy bắt.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 11 tháng 5, một thanh niên đi xe máy, đội mũ bảo hiểm và đeo khẩu trang.
Vào tiệm vàng Lập Đức ở thị trấn Định Quán hỏi mua nhẫn vàng.
Lúc này trong tiệm vàng có hai nữ nhân viên và bảo vệ ngồi ở phía ngoài cửa.
Lợi dụng lúc nhân viên không để ý, đối tượng này đã cướp giật chiếc nhẫn rồi nhảy lên xe bỏ chạy.
Lúc này một số nhân viên và bảo vệ nhanh chóng đuổi theo đối tượng nhưng không kịp.
Ngay sau khi nhận tin báo, công an huyện Định Quán đã có mặt tại hiện trường điều tra truy bắt đối tượng.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với số tiền giao dịch trên 6.600 tỷ đồng.
Vừa bị công an tp Thái Bình, tỉnh Thái Bình triệt phá.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Thái Bình phát hiện đối tượng Lê Đức Linh.
Trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, móc nối với nhóm đối tượng ở thành phố Hà Nội.
Do Nguyễn Thanh Tùng trú tại quận Hoàng Mai cầm đầu để tổ chức đường dây đánh bạc liên tỉnh.
Với quy mô đặc biệt lớn. Tổng số tiền các con bạc giao dịch qua lại trong các tài khoản cá nhân khoảng.
Trong các tài khoản cá độ khoảng trên 6.600 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thanh Tùng về tội tổ chức đánh bạc.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Lê Đức Linh cùng 9 đồng phạm khác trong đường dây.
Về tội đánh bạc.
Vì không hoàn thành bài tập, một học sinh lớp 3 tại tỉnh Nghệ An nghi bị cô giáo đánh.
Dẫn đến bầm tím người và hiện thì nữ giáo viên này đã tạm dừng đứng lớp.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 5, một phụ huynh trú tại xã Diễn Yên.
Huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cho biết, trong lúc đưa con đi tắm rửa, chị phát hiện trên lưng.
Và vai của con có nhiều vết bầm tím, khi chạm vào thì kêu đau.
Cháu bé cho biết do không thuộc bài nên bị cô giáo đánh.
Phụ huynh này đã báo cho ban giám hiệu trường tiểu học Diễn Yên 1 và lãnh đạo nhà trường.
Cùng cô giáo chủ nhiệm cũng đã xuống nhà chị xin lỗi và hiện phòng giáo dục và đào tạo.
Huyện Diễn Châu đã chỉ đạo nhà trường tạm dừng việc đứng lớp đối với cô giáo này.
Cử giáo viên khác tạm thay thế phụ trách, đồng thời yêu cầu nhà trường báo cáo sự việc cụ thể.
Và sau khi có kết luận, tùy mức độ vi phạm, phòng sẽ chỉ đạo nhà trường họp hội đồng kỷ luật.
Và đưa ra hình thức kỷ luật theo quy định.
Sự xuất hiện của chùm ca bệnh viêm gan ở trẻ em gần đây đang trở thành mối lo ngại.
Về mức độ lây lan của căn bệnh này. Mặc dù Việt Nam chưa xuất hiện căn bệnh nào.
Thế nhưng các chuyên gia y tế cho rằng vẫn cần phải theo dõi sát sao tình hình bệnh.
Trong khu vực và trên thế giới, qua đó có những kịch bản chủ động để đối phó.
Mời quý vị theo dõi tiểu mục Vấn đề và Chính sách trong ít phút tới.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra vào chiều ngày hôm qua ở Hải Phòng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng cho biết đơn vị đã bắt giữ nghi phạm.
Gây ra vụ cướp tại phòng giao dịch ngân hàng Vietinbank.
Ở phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Nghi phạm vừa bị bắt giữ là Đào Anh Tuấn, sinh năm 1973, trú tại đường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng bị bắt giữ vào khoảng 19 h 30 phút tối cùng ngày tại nhà riêng.
Trước đó, chiều cùng ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng nhận tin báo.
Từ công an quận Ngô Quyền về việc khoảng 15 h 10 phút tại phòng giao dịch ngân hàng Việt Tin Banh.
Ở phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền xảy ra một vụ việc cướp tài sản.
Thời điểm trên, một đối tượng bịt kín mặt cầm hung khí đã xông vào trụ sở phòng giao dịch, uy hiếp.
Dọa nhân viên để cướp tài sản. Gây án xong, đối tượng rời khỏi hiện trường.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay 11 tháng 5, Công an tỉnh Hậu Giang đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với ông Nguyễn Văn Lành, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hậu Giang.
Và hai trưởng phòng thuộc trung tâm này.
Công an Hậu Giang cũng thực hiện khám xét tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hậu Giang.
Và nhà riêng những người này. Trước đó vào ngày 10 tháng 5.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang ra thông cáo báo chí về vi phạm.
Đối với các gói thầu mua sắm kit xét nghiệm covid mười chín liên quan đến công ty Việt Á.
Qua kiểm tra và thanh tra phát hiện có vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy đã ban hành.
Các quyết định thi hành kỷ luật. Cụ thể, kỷ luật cảnh cáo đối với Đảng ủy bộ phận.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh, đồng thời cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với các ông Nguyễn Văn Lành, giám đốc CDC tỉnh, bà Huỳnh Thị Hồng Đoan.
Trưởng khoa dược vật tư y tế thuộc CDC tỉnh và ông Hà Tấn Bình Đẳng, trưởng khoa xét nghiệm.
Chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng thuộc CDC tỉnh Hậu Giang.
Trên cơ sở quyết định thi hành kỷ luật Đảng của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Giám đốc Sở Y tế đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức.
Đối với các cá nhân nêu trên.
Trong khi đó, cũng trong ngày hôm nay 11 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang.
CDC Hà Giang, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với ba bị can là giám đốc.
Trưởng khoa xét nghiệm và kế toán trưởng CDC Hà Giang vì đã có hành vi nhận hối lộ.
Trong thời điểm dịch bệnh covid 19 bùng phát trên địa.
Bàn tỉnh Hà Giang, CDC Hà Giang đã ứng trước sinh phẩm của công ty Việt Á để sử dụng.
Sau đó mới thực hiện các thủ tục đấu thầu mua sắm để ký kết hợp đồng thanh toán tiền mua sinh phẩm.
Quá trình thực hiện mua các sinh phẩm phục vụ phòng chống dịch, các đối tượng Nguyễn Trần Tuấn sinh năm 1971.
Giám đốc CDC Hà Giang, Phan Thị Nga sinh năm 1971, trưởng khoa xét nghiệm và Tô Minh Huệ sinh năm 1972.
Trưởng phòng tài chính kế toán thuộc CDC Hà Giang đã không thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Về đấu thầu mua sắm tài sản, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Trong quá trình thực hiện các hợp đồng mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Các đối tượng trên đã nhiều lần nhận phần trăm ngoài hợp đồng từ công ty Việt Á với số tiền trên 1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng dùng xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1 gây ùn tắc giao thông.
Nhiều giờ đồng hồ vừa bị Tòa án Nhân dân thị xã Giá Rai của tỉnh Bạc Liêu xét xử về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 24 tháng 11 năm 2020, bị cáo Lê Thị Dung ngụ tại xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Cùng bốn người con gồm Ngô Văn Kiến, Ngô Văn Trạng, Ngô Kim Châu và Nguyễn Thanh Hiệp, chồng của Châu.
Điều khiển hai xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1 gây ùn tắc giao thông trong thời gian hơn 2 giờ đồng hồ.
Đặc biệt, bị cáo Dung và bị cáo Châu còn có những hành vi quá khích như.
Nằm ra giữa đường, leo lên xe ô tô để chửi bới nhằm thu hút sự chú ý của người dân xung quanh.
Tại phiên tòa, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, bị cáo Lê Thị Dung từng bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tuyên phạt 6 tháng cải tạo không giam giữ.
Ba lần bị xử phạt hành chính về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tòa nhân dân thị xã Giá Rai đã tuyên phạt bị cáo Lê Thị Dung 3 năm tù giam.
Các bị cáo Ngô Văn Kiến, Ngô Văn Trạng và Nguyễn Thanh Hiệp 2 năm 6 tháng tù giam.
Bị cáo Ngô Kim Châu 2 năm tù giam, đồng thời tịch thu hai xe ô tô là phương tiện thực hiện hành vi phạm tội.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cướp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Lê Vương An.
Trú tại xã Mỹ Phước Tây, thị xã Cai Lậy đã bị công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
Vào sáng ngày 9 tháng.
Năm chị Phạm Ngọc Thủy, ngụ ấp Rạch Chắc, xã Mỹ Phước Tây, thị xã Cai Lậy đến cơ quan công an trình báo.
Về việc bị một đối tượng dùng dao uy hiếp cướp xe máy.
Khẩn trương điều tra xác minh, công an thị xã Cai Lậy xác định Lê Vương An là đối tượng gây án.
Nên tiến hành mời làm việc.
Tuy nhiên An không chấp hành mà cố thủ trong nhà tại ấp Rạch Chắc, xã Mỹ Phước Tây, huyện Cai Lậy.
Đến 15 h ngày chín tháng 5, công an thị xã Cai Lậy đã khống chế được Lê Vương An.
Khi bị bắt giữ, An có biểu hiện quá khích, ảo giác do sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện An đang tàng trữ một gói ma túy.
Trước khi thực hiện hành vi cướp tài sản của chị Thủy, An đã sử dụng ma túy và dùng dao gây thương tích cho một người.
Công an thị xã Cai Lậy tạm giữ hình sự đối tượng Lê Vương An để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31.
Sẽ được diễn ra vào tối ngày hôm nay, 12 tháng 5 tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Quy tụ một lượng lớn quan khách, vận động viên, cổ động viên trong nước và quốc tế.
Sự kiện thể thao tầm vóc khu vực còn là cơ hội để quảng bá về đất nước và con người Việt Nam.
Nhà thi đấu Gia Lâm là một trong 12 địa điểm của thủ đô Hà Nội.
Được lựa chọn đăng cai các bộ môn thi đấu trong khuôn khổ SEA Games 31.
Và đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị đã hoàn thiện.
Trong đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự đã được lực lượng công an triển khai và sẵn sàng cho giải đấu.
Với sức chứa 2.500 chỗ ngồi, cơ sở vật chất khang trang hiện đại.
Nhà thi đấu Gia Lâm được chọn là địa điểm tổ chức môn đấu vật của SEA Games 31.
Hiện tại, huyện Gia Lâm đã hoàn thành cơ bản công tác chuẩn bị.
Về cơ sở vật chất và lễ tân, khánh tiết, sẵn sàng phục vụ đại hội.
Ngoài cái việc chuẩn bị cơ sở vật chất như sân sàn thảm đệm.
Thế rồi là các cái phòng chức năng từ cái phòng VIP trong nước, VIP quốc tế.
Tử kiểm tra doping, tất cả các phòng chức năng khác.
Chúng tôi cũng phối hợp với cả công an huyện Gia Lâm và đặc biệt là các đồng chí cũng đã chủ động nắm bắt tình hình.
Rồi khảo sát địa hình, địa vật, xây dựng cái phương án rất là cụ thể.
Kiểm soát, hướng dẫn, phòng ngừa từ xa.
Đảm bảo cho công tác an ninh trật tự trên địa bàn của huyện.
Đặc biệt là cái khu vực nhà thi đấu.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn khu vực diễn ra giải đấu.
Lực lượng công an huyện Gia Lâm đã xây dựng các phương án chi tiết.
Bố trí lực lượng tăng cường kiểm tra kiểm soát các khu vực trọng điểm trong và ngoài nhà thi đấu.
Đáng chú ý, vị trí nhà thi đấu Gia Lâm nằm ngay mặt đường quốc lộ 5.
Nên công tác phân làn, phân luồng hướng dẫn giao thông đã được lực lượng công an lên phương án.
Khu vực xung quanh nhà thi đấu Gia Lâm.
Các cái cửa ra vào, các hàng rào xung quanh nhà thi đấu Gia Lâm.
Chúng tôi bố trí lực lượng kiểm soát cũng như là đảm bảo an ninh trật tự.
Tất cả các cửa ra vào của nhà thi đấu.
Công an huyện cũng đã xây dựng cái phương án phân luồng từ xa.
Đối với tất cả các cái ngã ba, ngã tư, các trục đường chính trên địa bàn huyện.
Để đảm bảo làm sao mà có sự cơ động phối hợp khi có những cái tình huống mà xảy ra ùn tắc.
Hoặc là có tình huống phức tạp xảy ra.
Công tác phòng chống cháy nổ trong và ngoài nhà thi đấu cũng được ban tổ chức đặc biệt quan tâm.
Trang thiết bị phòng cháy chữa cháy phía trong nhà thi đấu được kiểm tra kỹ lưỡng.
Vòng ngoài, ban tổ chức cũng đã lên phương án đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Trước và trong thời gian diễn ra giải đấu.
Hiện nay các đồng chí thấy là cây xăng vẫn đang hoạt động.
Tuy nhiên thì đã có phương án là đóng cửa dừng kinh doanh tạm thời.
Trong cái thời gian là các đoàn vận động viên về đây luyện tập làm quen.
Và quá trình thi đấu thì đương nhiên là đóng cửa.
Để đảm bảo cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra thì các đồng chí công an huyện cũng đã hướng dẫn giúp đỡ.
Và đặc biệt là cái kiểm tra rà soát cái hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Môn đấu vật tại SEA Games 31 sẽ được diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 5.
Với sự tham gia của các vận động viên đến từ 7 quốc gia.
Sự chuẩn bị chủ động, kỹ lưỡng, mọi kịch bản đã được tính toán chi tiết.
Sẵn sàng cho một kỳ đại hội thể thao an toàn, thành công.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Triệu Văn Đức, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Eng, xã Vũ Loan, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Cũng phạm tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Và phải nhận quyết định truy nã của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Sùng Thị May, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Ngải Trồ, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m50 và có sẹo chấm ở đuôi lông mày phải.
Ngoài ra còn đối tượng Hoàng Văn Lâm sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 100.
Khu dây thép thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao.
Lộc của tỉnh Lạng Sơn bị công an huyện Hữu Lũng của tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã.
Về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Bên cạnh đó, đối tượng này còn phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và quyết định truy nã của phòng an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn về tội tổ chức môi giới.
Cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.